Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội đàm tăng cường hợp tác toàn diện giữa tỉnh Quảng Ninh, Việt Nam.
Và các tỉnh Luông Pha Băng, Hủa Phăn, Sai Nhạ Bù Lì nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đây cũng là hoạt động quan trọng nhất trong khuôn khổ chuyến thăm của ba tỉnh Bắc Lào tại tỉnh Quảng Ninh.
Từ ngày hai tháng 6 đến ngày năm tháng 6 năm hai nghìn hai mươi.
Quan hệ hợp tác giữa tỉnh Quảng Ninh Việt Nam và ba tỉnh Luông Pha Băng, Hủa Phăn, Say Nhạ Bù Ly.
Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào được phát triển dựa trên nền tảng mối quan hệ đoàn kết, hữu nghị truyền thống.
Từ năm 2011 đến nay, tỉnh Quảng Ninh đã trích từ nguồn ngân sách của tỉnh với tổng số 56 tỷ đồng.
Để hỗ trợ ba tỉnh Bắc Lào xây dựng một số công trình công cộng, trường học.
Tổng kinh phí cấp cho hoạt động giáo dục đào tạo lưu học sinh Lào tại tỉnh Quảng Ninh.
Cho các năm 2017, 2018 và 2019 là trên 23,5 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Ninh và Công an tỉnh Say Nhạ Bù Ly.
Thường xuyên tổ chức đoàn công tác sang thăm, làm việc và trao đổi nghiệp vụ.
Ngoài ra, các cơ quan đơn vị khác như Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc.
Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân và các địa phương của các bên.
Đều có các hoạt động giao lưu, thăm hỏi hữu nghị, trao đổi kinh nghiệm trên các lĩnh vực quản lý.